Tuy nhiên, cũng theo ý kiến của đại diện Cục Viễn thông, để xử lý triệt để tình trạng sim kích hoạt sẵn trên thị trường gặp rất nhiều khó khăn và cần thời gian.
Khó khăn không chỉ đến từ phía các doanh nghiệp viễn thông, các đại lý bán sim thẻ, một phần cũng do những văn bản pháp luật chưa quy định về số lượng sim mỗi cá nhân được sở hữu.
Pháp luật của chúng ta hiện nay là không có hạn chế cái số lượng cái sim mà đăng ký trên một người sử dụng hoặc một công ty.
Do đó thì trong thực tế là có rất nhiều cá nhân ví dụ đăng ký rất nhiều sim. Vì cái quyền người ta lại.
Như vậy người ta đăng ký rất nhiều sim và sau đó bản thân người ta đem bán.
Khi người ta đăng ký thì là người ta lấy cái thông tin của người ta thì về mặt pháp luật là hợp lý.
Nhưng người ta đăng ký hàng trăm sim, sau đó người ta đem người ta bán ra thị trường.
Mặc dù cái hành vi này là hành vi vi phạm pháp luật và có chế tài xử lý vi phạm.
Nhưng mà thực tế là có xảy ra như vậy.
Do các cá nhân đó người ta tự bán ra.
Hoặc là do các công ty.
Về mặt lý thuyết thì các công ty sẽ được đăng ký nhiều sim.
Ví dụ mà trong thực tế có rất nhiều công ty.
Ví dụ như là người ta làm cái giám sát xe cộ chẳng hạn.
Thì người ta phải đăng ký đến hàng nghìn cái sim để giám sát xe cộ.
Thì đấy là cái nhu cầu rất là hợp lý của doanh nghiệp.
Nhưng cũng không ít doanh nghiệp là người ta lợi dụng cái đó, người ta bán ra ngoài.
Thế thì những các cái đó thì đây nó là hành vi của các cá nhân và của những người vi phạm đó.
Thì khi mà chúng ta xử phạt thì chúng ta vẫn xử phạt rất nghiêm.
Thêm nữa, hiện tại Việt Nam chưa có cơ sở dữ liệu dân cư để tham chiếu.
Nên khi nhà mạng đăng ký thuê.
Bao chỉ có thể dựa trên giấy tờ người dùng cung cấp.
Khi thông tin và ảnh khớp nhau là coi như hợp lệ.
Còn giấy tờ đó sai hay bị sửa đổi, doanh nghiệp cũng khó mà kiểm tra được.
Khi mà chúng ta chưa có được cái cơ sở dữ liệu dân cư.
Thì rất khó mà có thể nói rằng là cái thông tin đấy là chính xác hay không.
Thì hiện nay thì Bộ Thông tin Truyền thông đang yêu cầu các nhà mạng đưa xuống đến các đại lý.
Là phải đấy, tức là phải so ví dụ ảnh chụp với cả cái giấy tờ.
Nhưng cái giấy tờ đấy nó có là chính xác hay không?
Cái thông tin trên giấy tờ đấy có là giả mạo hay không thì các nhà mạng cũng không thể biết được.
Thì cái này nếu mà về mặt căn cơ thì chỉ có khi nào mà Việt Nam có được cái cơ sở dữ liệu dân cư để đối chiếu.
Thì lúc đó là chắc chắn là sẽ khớp được cái thông tin này.
Theo yêu cầu của Bộ Thông tin và Truyền thông, từ nay cho đến hết tháng 9 năm nay.
Các doanh nghiệp viễn thông cần phải rà soát, thu mua, giải quyết những sim kích hoạt sẵn còn tồn đọng.
Trên các kênh phân phối.
Và từ tháng 10, Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ tiến hành thanh kiểm tra diện rộng và sẽ xử lý nghiêm các vi phạm.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.